Thưa quý vị, càng cận Tết Nguyên đán, sức mua của thị trường tăng cao nên nhu cầu nguồn vốn để sản xuất kinh doanh và tiêu dùng của người dân cũng tăng theo.
Trong khi đó thì một bộ phận người dân gặp khó khăn trong việc tiếp cận nguồn vốn tín dụng của nhà nước.
Đây là cơ hội để các đối tượng cho vay lãi nặng theo kiểu tín dụng đen gia tăng hoạt động, gây ảnh hưởng xấu đến tình hình an ninh trật tự.
Mặc dù các thủ đoạn của loại tội phạm này thì không mới, nhưng mà khiến nhiều người phải rơi vào cảnh trả mãi không hết nợ, thậm chí còn bị đòi nợ theo kiểu xã hội đen.
Đây là đối tượng Ngô Hoàng Phúc, chú phường An Khê, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng.
Là đối tượng cầm đầu đường dây cho vay lãi nặng từ 30% đến hơn 60% một tháng trên địa bàn thành phố thời gian qua.
Điều nguy hiểm hơn khi con nợ không trả đúng hạn sẽ bị uy hiếp đến tận nhà đe dọa.
Từ tháng 4 năm 2019 cho đến nay, đối tượng đã cho hàng trăm người, đặc biệt là tiểu thương và các công nhân.
đối tượng ngô hoàng phúc chú phường an khê tp đà nẵng
Và nhiều gói vay đáo hạn với nhau, từ đó đối tượng thu được nhiều lãi suất.
Thấp nhất là 30% một tháng và nhiều nhất là 75% một tháng.
Cho nên là cái tỷ lệ thu lợi bất chính của đối tượng rất là nhiều.
Đến nay cơ quan điều tra đã xác định được đối tượng cho hàng trăm người vay với số tiền hàng tỷ đồng.
Thời gian vừa qua, Công an thành phố Đà Nẵng đã liên tục ra quân để phát hiện và ngăn chặn kịp thời các đối tượng.
Và đường dây cho vay lãi nặng trên địa bàn.
Với thủ tục nhanh gọn, dễ vay, người dân chỉ quan tâm làm sao có được tiền sớm nhất.
Để rồi rơi vào vòng luẩn quẩn, lãi chồng lãi khi nào không biết.
Từ đây nguy cơ gây mất an ninh trật tự luôn hiện hữu. Tâm lý của người cho vay người ta sợ, cho nên phải động viên và đồng thời phải tiếp cận rất khó khăn khi mà tiếp cận. Khi động viên được để người ta trình bày thì là hợp tác với cơ quan điều tra để mà xử lý cho được cái đối tượng này.
Thủ đoạn của các đối tượng cho vay nặng lãi không mới nhưng vẫn tác động rất lớn đến đời sống người dân.
Ảnh hưởng đến an ninh trật tự khu vực.
Nhằm ngăn ngừa hoạt động này.
Vươn vòi bạch tuộc thì người dân cần báo ngay với cơ quan công an khi thấy các dấu hiệu nghi vấn.
Để tránh rơi vào bẫy tín dụng đen của các đối tượng.